Dập viên nén, hai máy ép nhiệt để phục vụ hoạt động bào chế ma túy loại nước vui. Rạng sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết đã bắt giữ được Nguyễn Thành Trung quê ở Hà Tĩnh, là đối tượng đã thực hiện vụ cướp ngân hàng Vietinbank tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng xảy ra vào chiều ngày 7 tháng 2.
Theo thông tin ban đầu, thời gian gần đây Trung kinh doanh bất động sản thua lỗ, nợ nần nhiều nên đã nảy sinh ý định cướp.
Đến chiều ngày bảy tháng 2, Trung đã đến một ngân hàng ở huyện Đức Trọng rút súng uy hiếp nhân viên rồi lấy đi số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Trước khi rời đi, Nguyễn Thành Trung đã bắn trả bảo vệ.
Sau khi dựng chân dung của đối tượng, công an tỉnh Lâm Đồng và công an huyện Đức Trọng đã nhanh chóng triển khai truy bắt và chỉ sau 10 giờ đồng hồ gây án.
Trung đã bị lực lượng công an bắt giữ tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận và thu hồi toàn bộ tang vật trong vụ án.
Đối tượng chuyên đột nhập vào nhà người dân trộm cắp tài sản, Phan Hồng Hiền trú tại phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Quy Nhơn tạm giữ hình sự để điều tra.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã chọn thời điểm đêm khuya người dân ngủ say, điều khiển xe máy đi dạo trên các tuyến đường.
Khi phát hiện các nhà dân không đóng cửa sổ, đối tượng tiếp cận rồi dùng tua vít tháo khung cửa đột nhập trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn nói trên, Hiền đã gây ra 3 vụ trộm trên địa bàn. Điều đáng nói đây là đối tượng từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Bình Chánh.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa phối hợp với các đơn vị liên quan bắt giữ đối tượng có hành vi mua bán, sản xuất, vận chuyển pháo nổ.
Trước đó, lực lượng công an đã mật phục bắt giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Anh khi đang vận chuyển khoảng 2,1 kg pháo nổ.
Qua kiểm tra tại nhà, đối tượng tự nguyện giao nộp khoảng 420 g pháo, khoảng 800 g vỏ nhựa dùng để sản xuất pháo.
Qua đấu tranh, đối tượng thừa nhận đã mua hóa chất trên mạng để sản xuất pháo nổ và bán kiếm lời.
Trong ngày hôm nay, ngày đầu nghỉ Tết Nguyên đán, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất dự kiến phục vụ 838 chuyến bay đi và đến với tổng số hành khách gần 122.000 người.
Trong đó có hơn 78.000 khách đi và hơn 43,6 nghìn khách đến, khung giờ đông nhất trong ngày là 6 đến 7 giờ sáng với hơn 4.200 khách.
Kế đó là các khung giờ 10 h đến 11 h và 20 h đến 21 h.
Trong ngày hôm qua, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã đón hơn 135.000 khách.
Với số chuyến bay khai thác lên tới 903 chuyến.
Do nhu cầu lớn, dự kiến vượt qua cao điểm của Tết năm 2020.
Cục Hàng không Việt Nam khuyến cáo hành khách cần chủ động nắm bắt thông tin chuyến bay để có kế hoạch di chuyển phù hợp nhất.
Cũng như chấp hành tuân thủ tốt các quy định về an toàn và an ninh hàng không.